Tình hình phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả khi mà nhiều ngày qua chúng ta không có ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Hình ảnh uy tín của Việt Nam ngày càng được nâng cao trên trường quốc tế cả về chống dịch, an toàn tài chính và hạn tín dụng quốc gia.
Niềm tin của người dân vào Đảng và Chính phủ được nâng lên.
Việt Nam đứng thứ 12 trong số 66 nền kinh tế mới nổi về sức khỏe tài chính.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 5 chiều nay. Trong tháng 5, vấn đề khôi phục thị trường nội địa với sức sống mạnh mẽ đã được phát động, các trung tâm du lịch lớn đón đông du khách nội địa, các hãng hàng không, ngành du lịch bị thiệt hại nặng nề do Covid-19 đã trở lại hoạt động tương đối nhộn nhịp. Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ vẫn còn một số tồn tại trong phát triển kinh tế xã hội, trong đó tồn tại lớn.
Chúng ta ở mức khá nhưng chưa đạt yêu cầu, công nghiệp giảm do chuỗi cung ứng gặp trở ngại, nông nghiệp gặp khó khăn do thời tiết nắng hạn. Áp lực lạm phát vẫn còn khi mặt bằng giá nhóm hàng hóa thiết yếu còn cao. Đây là điều cần phải cảnh giác. Xuất siêu của chúng ta mà gần 2 tỷ đô la, nhưng mà nhiều nhóm hàng xuất khẩu chủ lực giảm mạnh, kể cả nhập khẩu.

Thủ tướng đề nghị tiếp tục cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, xem xét việc cổ phần hóa bán khoán, cho thuê trong bối cảnh hiện nay, phát triển hợp tác xã, thúc đẩy kinh tế tư nhân, hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa. Thủ tướng yêu cầu đẩy mạnh tiêu dùng nội địa, kích cầu cá nhân.